Trưa ngày 9 tháng 12 theo giờ địa phương, tại thành phố Kazan, Cộng hòa Tatarstan, Liên bang Nga.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Tổng thống Tatarstan Minnikhanov.
Ngài Rustam Minikhanov vui mừng chào đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội khi quan hệ chính trị ngoại giao giữa Việt Nam và Liên bang Nga phát triển rất tốt đẹp.
Hợp tác kinh tế thương mại đầu tư giữa hai nước cũng liên tục tăng trưởng, nhưng cần được đẩy mạnh hơn nữa cho tương xứng với tiềm năng và mong muốn của hai bên.
Quốc hội và Chính phủ Việt Nam cam kết tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi để các doanh nghiệp Nga.
Trong đó có các doanh nghiệp của Tatarstan và Kazan kinh doanh, làm ăn tại Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn vì sự đón tiếp trọng thị và chú đáo của lãnh đạo thành phố Kazan.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ tăng cường hơn nữa hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Sẵn sàng phối hợp cùng với chính phủ kịp thời tháo gỡ khó khăn trong hợp tác song phương.
Góp phần đưa hợp tác Việt Nga ngày càng đi vào chiều sâu và hiệu quả.